Những tai biến có thể xảy ra. Những vụ tai biến, thậm chí tử vong vì phẫu thuật thẩm mỹ ở các cơ sở hành nghề không phép.
Dẫu được cảnh báo liên tục nhưng vẫn cứ tiếp diễn.
Đâu là nguyên nhân sâu xa, đâu là giải pháp?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.